Còn tại tỉnh An Giang, vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Thanh Quang, trú tại phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích và bắt giữ người trái pháp luật.
Tại cơ quan công an, Quang khai nhận do có quan hệ tình cảm từ trước nên vào khoảng 9 giờ 30 phút ngày 31 tháng 10, Quang dùng sim khuyến mãi nhắn tin cho Trần Thị Bé Trúc, sinh năm 1990, trú tại phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, tự xưng là Trung, bạn trai của Trúc, hẹn đến nhà trọ ở phường Mỹ Hòa để tâm sự.
Khi đến nơi, Trúc phát hiện không phải là Trung nên bỏ về thì bị Quang đánh và dùng dao đe dọa ép Trúc quan hệ tình dục với Quang.
Khi Trúc vừa chạy ra khỏi phòng kêu cứu thì bị Quang tiếp tục dùng chân, tay đánh vào đầu của Trúc, rồi khống chế ép Trúc lên xe chở đi.
Đến khoảng 16 giờ 30 phút cùng ngày, Quang ép Trúc đến một nhà nghỉ khác thuộc thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn, An Giang và không cho nạn nhân về nhà.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, Quang chở Trúc đến khu vực phường Mỹ Long, lợi dụng Quang sơ hở nên Trúc bỏ chạy và đến công an phường trình báo.
Hiện vụ việc đang được cơ quan điều tra công an thành phố Long Xuyên đang tiếp tục điều tra làm rõ.